Sáng 27 tháng 4, thành phố Cần Thơ tổ chức lễ kỷ niệm 43 năm ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng thống nhất đất nước.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã tới dự lễ kỷ niệm.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu cùng nhau ôn lại chiến thắng hào hùng ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Đồng thời bày tỏ sự biết ơn vô hạn đối với các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang.
Các chiến sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh cho cuộc kháng chiến cứu nước để gìn giữ hòa bình cho dân tộc.
Trải qua 43 năm xây dựng và phát triển, ngày 30 tháng 4 năm 1975, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân Cần Thơ.
Đã đoàn kết một lòng, ra sức xây dựng và phát triển thành phố về mọi mặt và đạt được những thành tựu quan trọng toàn diện trên các lĩnh vực.